Đây là một trong số dự án phim lịch sử có kinh phí lớn nhất của Việt Nam.
Do hãng phim truyện Việt Nam sản xuất.
Nghệ sĩ nhân dân Nguyễn Thanh Vân đạo diễn.
Và nhà biên kịch Đoàn Minh Tuấn viết kịch bản.
Sống cùng lịch sử hay Mộ gió và đam mê.
Không phải là những phim nhà nước đầu tiên thất bại về doanh thu.
Trước đó, không ít phim từng được ra mắt rồi đắp chiếu, cất kho.
Như Rừng Đen, Chơi Vơi hay Vũ điệu đam mê.
Những bộ phim này sau khi ra rạp.
Đều bị loại khỏi danh sách chiếu sau 2 tuần vì quá ế.
Thưa bà, bà có nhận xét như thế nào?
Về tình hình sản xuất phim điện ảnh của nước ta.
Trong vài năm trở lại đây ạ?
Trước hết nói về cái mảng phim của thị trường.
Thì trong khá nhiều năm gần đây.
Thì trong độ khoảng gần chục năm trở lại đây.
Thì tôi thấy là nó đang phát triển.
Một cách rất là đúng quy luật.
Trong khi vẫn còn tồn tại rất là nhiều những cái phim.
Mà chúng ta vẫn gọi đùa nó là hài nhảm này.
Hay là phim không có calo này.
Thì đã trỗi lên một số phim.
Mà các nhà, đặc biệt là của các nhà làm phim độc lập.
Họ đã hướng tới cái chất lượng nghệ thuật cao hơn.
Và hướng tới những cái triết lý mang tính nhân sinh cao hơn.
Thế thì đấy là cái hiện trạng của cái gọi là thị trường điện ảnh.
Hay còn gọi là điện ảnh xã hội hóa.
Còn cái dòng phim mà chúng tôi vẫn quen gọi nó là dòng phim chính thống.
Do nhà nước đặt hàng, phim phục vụ các cái nội dung chính trị.
Trong đó có lịch sử, có truyền thống cách mạng.
Và có những cái phim mà chúng ta luôn luôn hướng tới cái.
Cái định hướng nghệ thuật cao.
Thì những cái phim này hiện nay đang ở trong một cái tình trạng mà.
Nếu còn kéo dài tiếp thì tôi cho rằng nó đang ở trong cái quá trình bị triệt tiêu dần.
Thì đây là một hiện trạng buồn.
Tôi phải nói đây là một hiện trạng buồn.
Và nó cho thấy là điện ảnh, cái tổng thể của nền điện ảnh nước nhà đang phát triển lệch tâm.
Vâng, như vậy thì như bà vừa nói thì cũng có thể nói là trong thời kỳ vừa qua.
Đã bùng nổ rất nhiều những bộ phim tư nhân.
Thế nhưng trong khi đó thì những bộ phim nhà nước lại bị thất thế.
Đó cũng là một phần thực trạng của nền điện ảnh nước nhà hiện nay.
Vậy thì theo bà thì chúng ta nên giải quyết tình trạng này như thế nào?
Và chúng ta nên bắt đầu từ đâu?
Tôi nghĩ là để giải quyết một cái thực trạng như thế thì trước hết chúng ta phải nhìn đến nguyên nhân của nó đã.
Như lúc trước thì tôi đã nói là cái điện ảnh của Việt Nam, cái gọi là nền điện ảnh của Việt Nam.
Thì nó gồm hai mảng.
Phim xã hội hóa hay còn gọi là phim thị trường và một dòng phim gọi là dòng phim chính thống do nhà nước đặt hàng.
Được thực hiện bởi ngân sách nhà nước và được thực hiện bởi ý chí của nhà nước.
Nhà nước là nhà đầu tư lớn của cái dòng phim này.
Thậm chí là nhà đầu tư duy nhất.
Thế thì tại sao đến bây giờ cái dòng phim chính thống đã từng làm mưa làm gió một thời, đã từng quyến rũ không chỉ khán giả trong nước mà cả khán giả nước ngoài?
Và tôi cũng xin nói lại luôn rằng cái dòng phim này chưa từng bao giờ kiếm tiền cả.
Mặc dù nó rất hay.
Đến bây giờ thỉnh thoảng chúng ta xem lại chúng ta vẫn cảm động.
Nhưng chắc chắn tôi cũng như bạn không có ai đem tiền đi mua vé để xem lại phim Chị Tư Hậu ở rạp.
Chắc chắn là như vậy.
Nhưng dẫu sao nó cũng là một cái dòng phim đã mang lại vinh dự cho nền điện ảnh nước nhà và cho đất nước chúng ta.
Làm cho bạn bè Nam Châu hiểu rằng là Việt Nam là thế nào.
Thì tại sao bây giờ tự nhiên nó lại dường như không còn giá trị gì nữa?
Thì nó có mấy vấn đề.
Từ trong nguyên nhân của nó.
Bây giờ chúng ta gạt cái phim thị trường sang một bên.
Chỉ nói về dòng phim này thôi.
Thứ nhất, tôi là người đã làm việc rất lâu năm ở trong ngành điện ảnh.
Tôi nhận thấy một điều là cái giai đoạn mà.
Các đơn đặt hàng được xét duyệt thông qua những kịch bản tốt đã qua rất lâu.
Nó sau khi đã được xét duyệt rồi thì cái hệ thống giám sát sản xuất.
Để đưa cái kịch bản ấy trở thành một bộ phim tương lai.
Trở thành một cái sản phẩm cuối cùng đáp ứng được nhà đầu tư, tức là nhà nước, thì cũng không được làm tốt.
Cái quá trình giám sát đó rất là yếu.
Thậm chí có khá nhiều trường hợp bị buông lỏng hoàn toàn.
Thế thì cái việc không giám sát đó.
Nó sẽ dẫn đến cái việc là cái người nghệ sĩ làm việc nó hoàn toàn theo bản năng.
Thế và tôi cũng từng nói rằng tôi cũng là một nghệ sĩ.
Tôi biết là khi tôi làm việc, rất nhiều người tưởng rằng là tôi cứ tự động tôi viết ra thành kịch bản.
Không có đâu.
Luôn luôn tôi có một ít nhất là một người biên tập rất giỏi ở bên cạnh tôi.
Họ canh me cho tôi.
Thế tôi nói là cái người nghệ sĩ khi bước vào cái hoạt động nghề nghiệp của mình.
Thì nó giống như là cái con gà chọi ấy.
Nó mê đòn và nó rất cần những cái bàn tay.
Cứng rắn ở bên cạnh họ, le họ, điều chỉnh họ để họ đi đúng với cái mục đích ban đầu.
Nếu không họ sẽ đi lạc đường.
Thế thì cái việc mà những cái bàn tay gọi là biên tập hay là những cái bàn tay kiểm soát rất là cứng rắn đó.
Hiện nay họ không làm nhiệm vụ.
Tôi phải nói thật là họ không làm nhiệm vụ.
Vai trò của người biên tập ở trong các phim điện ảnh hiện nay rất yếu.
Rất rất yếu.
Vì thế mà.
Nó đặt cái.
Nó đặt ra một cái nghịch lý.
Trong khi anh đạo diễn.
Là người được coi là tác giả của phim.
Anh đạo diễn thực hiện một cái bộ phim bằng tiền của ngân sách nhà nước.
Nhưng mà trong cả hệ thống lại tin rằng đây là một cái phim của anh ấy.
Anh ấy là tác giả duy nhất.
Thì cái này nó là một nghịch lý.
Tôi chỉ là tác giả duy nhất khi tôi là.
Tôi là nhà sản xuất độc lập thôi.
Tức là tiền do tôi kiếm ra, tôi muốn làm trò gì với nó tôi làm.
Nhưng mà tôi làm việc cho một cái đơn đặt hàng.
Thì tôi phải đáp ứng đơn đặt hàng.
Thế nhưng cái quan niệm này nó đã sai.
Lâu nay nó đã có những cái dấu hiệu sai.
Và nó làm cho cái bộ phim trong khá nhiều trường hợp bị đi lạc đường.
Thế thì đây là một trong những cái điều mà tôi.
Tôi cho rằng là nó.
Cái bệnh này nó mang tính hệ thống.
Việc mà cái dòng phim nó trở nên không tốt.
Là nó mang tính hệ thống.
Còn nếu như nói chúng ta cũng đã từng nghe thấy rất là nhiều rằng là.
Phim nhà nước đặt hàng hiện nay.
Hay còn gọi là dòng phim chính thống hiện nay.
Đang èo uột, đang bị thua lỗ mấy các thứ này khác.
Thì tôi xin điều chỉnh lại một cách rất là nghiêm túc.
Rằng là đối với các phim đặt hàng.
Không thể nói đến vấn đề thua lỗ.
Bởi vì chúng tôi có kinh doanh đâu.
Những người làm phim ở các hãng phim này họ không kinh doanh.
Họ thực hiện một nhiệm vụ.
Cái nhiệm vụ họ ấy của họ là gì?
Nhận tiền của nhà nước thực hiện một bộ phim.
Và giao trả hàng cho nhà nước.
Họ thậm chí nếu tôi nhớ là anh Thanh Vân đã từng.
Tự kinh doanh thử thử.
Tự kinh doanh cái phim Sống cùng lịch sử đấy.
Và bị Cục Điện ảnh cảnh báo, cảnh cáo ngay.
Anh không có quyền, đúng không ạ?
Và khi mà tôi làm để không có quyền để mà.
Để đem phim đó đến với khán giả.
Thì câu chuyện nó sẽ rất là hài hước.
Ở chỗ là tôi, cái đứa con của tôi đưa ra.
Ai muốn làm gì nó thì làm.
Người ta có thể mua vé, có thể không.
Và người ta có thể đến xem miễn phí.
Và người ta vẫn chửi nó như thường.
Là bởi vì cái nguyên nhân nó đi theo một hệ thống.
Chứ nó không phải là chỉ có mỗi ở người nghệ sĩ đâu.
Vì thế mà rất là buồn.
Bởi vì là từ cái đó nó dẫn đến.
Một cái quan niệm của cái hệ thống quản lý.
Bộ Văn hóa và Bộ Tài chính.
Hiện nay đang rất chao đảo trong một câu hỏi.
Rằng tại sao tôi đưa tiền cho anh mà anh không kiếm được tiền?
Giống như Tèo Em hay giống như là.
Em nào là bà nội của anh.
Vâng, câu hỏi ấy được đặt ra.
Và câu hỏi này rất là kỳ cục.
Bởi vì chưa bao giờ anh bảo tôi làm phim Đèo Em cả.
Đúng không ạ? Vâng, đấy là một trong những cái.
Cái điều mà.
Cái nguyên nhân của nó là.
Do cái cách chúng ta hành xử với dòng phim này.
Không đúng cách.
Và khi đã biết nguyên nhân rồi.
Thì đương nhiên chúng ta phải trở lại.
Với cái thực trạng đó.
Và giải pháp của nó rất là đơn giản.
Xe rơi lại.
Chúng ta đã từng có một cái.
Gọi là cải tổ cũng được mà gọi là.
Xe lại theo đúng cái quy trình cũ thôi.
Tôi nghĩ là không cần quy trình khác.
Cần phải thiết lập lại cái quy trình đó một cách chặt chẽ.
Và phải có trách nhiệm cá nhân.
Có trách nhiệm đến đâu.
Ông giám đốc hãng.
Có trách nhiệm đến đâu.
Ông giám đốc sản xuất trực tiếp.
Của phim đấy có tác động đến đâu.
Có trách nhiệm đấy đâu.
Phải quy trách nhiệm cá nhân ra.
Thì mọi người mới làm việc hết sức mình.
Cái thời của cái sự tự nguyện cống hiến nó qua rồi.
Ngày trước khi mà tôi chứng kiến.
Các anh ấy làm phim thì tôi đều thấy rằng là.
Đây là những sự tận hiến.
Một cách tự nguyện.
Nhưng bây giờ thì chúng ta buộc phải sử dụng.
Cái quyền lực pháp chế.
Để mà đưa tất cả mọi người.
Trở về một cái quỹ đạo.
Và lâu dần tôi cho rằng cái tinh thần tận hiến.
Nó sẽ lại xuất hiện.
Vâng, xin cảm ơn chia sẻ vừa rồi của bà.
Thưa quý vị, trong lúc trông chờ được đặt hàng.
Hay tài trợ thì nhiều nhà làm phim.
Đã mang đứa con tinh thần của mình.
Đi cầu cứu các quỹ điện ảnh nước ngoài.
Tham gia các chợ phim, liên hoan phim.
Để chào hàng. Trong khi đó.
Thì tại chính thị trường nước nhà.
Phim tư nhân vẫn cứ nở rộ.
Và dòng phim nhà nước vẫn đang đứng ngoài cuộc chơi.
Vâng, đó là câu chuyện của sản xuất phim.
Vậy còn khâu phát hành phim thì như thế nào?
Mời khách mời cùng quý vị khán giả.
Hãy cùng theo dõi một clip tiếp nối ngay sau đây.
Tại các nước trong khu vực.
Thị phần tại các rạp chiếu phim.
Phim nội địa chiếm tỷ lệ rất cao.
Hàn Quốc 90%, Thái Lan 80.
Còn tại Việt Nam.
Tỷ lệ đó chỉ là 32.
Doanh thu hiện nay của phim Việt.
Cũng chỉ chiếm 20 đến.
30.
Tổng.
Phần. Như bà vừa nói thì điện ảnh nhà nước cũng đang gặp.
Những cái khó khăn.
Và những cái bất lợi.
Trong khâu phát hành phim.
Vậy thì bà có thể nói cụ thể hơn.
Về những cái bất lợi đó được không?
Cái ký kết của chúng ta khi bước chân.
Vào WTO thì chúng ta đã có.
Một những cái điểm hở về việc.
Buông lỏng hoàn toàn.
Mở cửa hoàn toàn về mặt văn hóa.
Và vì thế mà các nhà làm phim.
Phát hành phim nước ngoài.
Có quyền nhập phim một cách ào ạt.
Đầu tiên là nhập phim một cách ảo hạt.
Và sau đó thì họ xây dựng các cụm rạp.
Và họ trở thành những ông chủ.
Soát vé. Những ông chủ soát vé khổng lồ này.
Cho phép phim nào vào rạp họ.
Thì được vào.
Mà nếu như họ không cho phép.
Thì phim đó không được vào.
Và khi đã được vào thì họ chia tỷ lệ.
Với một giá rất là người ta gọi là.
Ép người. Ví dụ như phim Việt Nam sản xuất.
Cho các nhà sản xuất có thể là.
Tư nhân, có thể là do nhà nước đưa vào. Nhưng.
Chỉ cho một cái khoảng thời gian rất là ngắn.
Ở trong rạp của họ và sau đó thì.
Chỉ chia với một cái tỷ lệ mà họ thắng thế.
Ví dụ 65, còn bên này chỉ 35 thôi.
Thôi, ở bên kia thì được 55.
Tức là chủ rạp được 55%.
Thế thì cái cách này.
Làm cho chúng ta.
Cái dòng phim ở trong nước không cứ là.
Phim truyền thống.
Mà toàn bộ các cái phim.
Điện ảnh được sản xuất bởi các nhà.
Sản xuất tư nhân đứng trước nguy cơ.
Phá sản liên tục. Đó là lý do.
Mà chúng ta nhìn thấy rất nhiều các hãng phim.
Nhỏ xuất hiện rồi lại biến mất.
Xuất hiện rồi lại biến mất.
Các nhà sản xuất phim độc lập cũng như thế.
Làm được một phim rồi thôi. Tôi đặt một câu hỏi.
Tại sao chúng ta không làm như người Pháp?
Như Hàn Quốc, như Trung Quốc.
Họ cho phép đưa phim nước ngoài.
Và rất nhiều cho phép điện ảnh.
Tư nhân phát triển. Nhưng.
Tất cả trong cái giá vé đó.
Thì họ trích lại một cái phần.
Tin nhỏ thôi so với doanh thu.
Của các vị.
Phát hành đó thì nó nhỏ, ví dụ.
Cái phần lãi nộp về ngân sách.
Trích ra và bỏ vào một cái quỹ điện ảnh.
Cái quỹ này sẽ thực hiện cái nhiệm vụ.
Chấn hưng điện ảnh trong nước.
Cái việc chấn hưng điện ảnh của họ không đơn giản.
Chỉ là thực hiện theo kiểu đặt hàng.
Hãng phim nhà nước để làm phim mà.
Những phim đạt được cái tiêu chí.
Văn hóa, nghệ thuật cao.
Và đáp ứng được cái yêu cầu chính trị của họ.
Thì họ có một cái.
Giải thưởng đủ để họ để cho.
Các nhà sản xuất phim cũng như các nghệ sĩ.
Có một cái cơ hội tái đầu tư.
Thì tôi cho rằng đây là một giải pháp rất là hay.
Và nó duy trì được cái dòng phim.
Chính thống đó.
Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ của bà. Và một lần nữa.
Xin cảm ơn bà đã dành thời gian tham gia chương trình.
Thưa quý vị, thực tế đã.
Cho thấy sự bùng nổ của các hãng.
Phim tư nhân và cơ chế mở trong.
Lĩnh vực sản xuất phim đã giúp cho.
Ngành điện ảnh nước nhà gia tăng số lượng phim Việt.
Nhưng rõ ràng chất lượng.
Của các bộ phim này vẫn là điều đáng bàn.
Khi thiếu vắng đi những bộ phim.
Có chiều sâu văn hóa Việt về số.
Phận con người hay ký ức lịch sử.
Vốn là thế mạnh của điện ảnh nước nhà.
Trong khi đó, cổ phần hóa.
Chưa xong, các dự thảo thông tư chưa.
Hoàn tất, quá nhiều rào cản.
Đang khiến cho các hãng phim nhà nước cứ mãi.
Loay hoay. Hy vọng rằng.
Các cấp, các ngành sớm có những chính sách phù hợp.
Và có những bước đi hiệu quả hơn.
Để bảo vệ và phát triển ngành điện ảnh.
Việt Nam, hướng tới góp phần xây dựng.
Nền văn hóa Việt Nam hiện đại.
Nhưng vẫn đậm đà bản sắc dân tộc.